Bản Phồng thuộc xã Tam Hợp, huyện Tương Dương, vùng đất thuộc miền Tây Nghệ An hẻo lánh.
đây là vùng đất sinh nhai của bộ phận bà con đồng bào người dân tộc thiểu số
được bao phủ bởi rừng núi suối khe vốn giữ yên bình qua bao năm tháng

được bao phủ bởi rừng núi suối khe vốn giữ yên bình qua bao năm tháng
Đây là vùng đất sinh nhai của bộ phận bà con đồng bào người dân tộc thiểu số.
Được bao phủ bởi rừng núi suối khe, vốn dĩ yên bình qua bao năm tháng.
đây là vùng đất sinh nhai của bộ phận bà con đồng bào người dân tộc thiểu số

Ngay lập tức một tổ trinh sát được cử lên đường vào hiện trường, đồng thời thông tin nhanh chóng báo về lãnh đạo công an tỉnh Nghệ An. Ngay sau khi nhận được tin báo thì ngay trong đêm, cơ quan cảnh sát điều tra là được báo với giám đốc công an tỉnh và trực tiếp tổ chức đi tiến hành khám nghiệm trường và điều tra. Thì lúc đến khoảng từ Vinh lên đến hiện trường thì khoảng.

đây là vùng đất sinh nhai của bộ phận bà con đồng bào người dân tộc thiểu số
được bao phủ bởi rừng núi suối khe vốn giữ yên bình qua bao năm tháng
Ra vụ án khoảng 30 km, vượt qua nhiều quãng rừng núi, trèo đèo lội suối.
Cần có người địa phương dẫn đường để tránh đi lạc.
Sau nhiều giờ đồng hồ, đoàn công tác của cơ quan công an tiếp cận một hiện trường kinh hoàng chưa từng xảy ra trên địa bàn toàn tỉnh.
Xác định đây là một vụ án trọng điểm phức tạp.
Ban giám đốc và cũng như là Bộ Công an hết sức quan tâm và chỉ đạo sát sao ngay từ đầu.
Chúng tôi đã thành lập chuyên án G715 để tập trung tối đa lực lượng, sử dụng đồng bộ mọi cái biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh, làm rõ.
Nằm rải rác từ chân lán ra tới bờ suối là bốn tử thi với nhiều vết chém trên thân thể.
Và điều xót xa hơn nữa, cả 4 tử thi này là người.
Đó là gia đình anh Lo Văn Thọ, trú tại bản Phòng, xã Tam Hợp, huyện Tương Dương.
Anh Thọ cùng mẹ và vợ con mới di chuyển vào lán rẫy của gia đình ở khu C5 Kèn Tạ để trồng cấy.
Và tất cả đều đã thiệt mạng chỉ trong một buổi trưa. Toàn bộ gia đình gồm 4 người của anh Lò Văn Thọ là đều bị giết chết. Trong đó là cháu nhỏ mới có 3 tuổi thôi.
Thì ngay sau khi nhận được tin báo thì chúng tôi đã thành lập hội đồng khám nghiệm hiện trường, tử thi và có mặt ngay trong đêm.
Hiện trường trên xảy ra trên khu vực hiện trường rất rộng.
Thì với phương châm là luôn thận trọng, tỉ mỉ, chính xác, khách quan, toàn diện.
Thì các cán bộ và giám định viên của phòng kỹ thuật hình sự đã tiến hành khám nghiệm một cách thận trọng, tỉ mỉ, chính xác.
Toàn bộ thu thập tất cả các dấu vết nó có liên quan đến hiện trường.
Có liên quan đến các nạn nhân.
Và trên cơ sở đó thì sau quá trình khám nghiệm là hơn một buổi trời.
Thì chúng tôi đã thu thập được các cái hệ thống dấu vết.
Sau khi kết thúc khám nghiệm hiện trường tử thi.
Thì chúng tôi đã hội ý nhanh và có trao đổi lại với điều tra viên, trinh sát viên và cơ quan điều tra thì để mà cung cấp.
Một số thông tin.
Để phục vụ cho công tác điều tra khám phá.
Những nhận định ban đầu được đưa ra nhằm phục vụ cho công tác điều tra.
Với đánh giá sơ bộ, cơ quan điều tra cho rằng đây là hiện trường chính nơi xảy ra vụ thảm sát và không có dấu hiệu tạo dựng hiện trường giả.
Đối tượng gây ra vụ án có thể là một người và sử dụng một loại hung khí là dao có lưỡi dao và phần mũi dao tương đối sắc.
Giữa một vùng rừng núi hoang vu, hầu như không có người qua lại, lại xảy ra một vụ thảm án gây rúng động dư luận.
Có rất nhiều câu hỏi được đặt ra.
Nguyên nhân của sự việc khủng khiếp này đến từ đâu?
Những câu hỏi này sẽ được cơ quan điều tra đưa lại hiện trường để tìm câu trả lời.
Khu vực xảy ra vụ án nằm giữa một thung lũng sâu.
Ở đây bao phủ là rừng, núi và khe suối.
Hầu như vắng bóng người qua lại.
Tại đây, một số gia đình sinh sống trong bản phồng lựa chọn làm lán nghỉ khi họ đi làm rẫy, thường gọi là khu C5 Giọt Dẹt.
Tại khu vực C5 Giọt Dẹt này bao gồm 5 chiếc lán của 5 gia đình.
Anh Vi Văn Đoàn, Lê Văn Thắng, Vi Văn Niên, Vi Văn Hà và gia đình anh Thọ nằm rải rác cách nhau vài trăm mét.
Bốn người trong gia đình anh Lò Văn Thọ, mẹ anh là bà Viên Thị Dương, vợ là Lê Thị Yến, cùng con trai Lò Việt Trung đều bị sát hại dã man với nhiều vết chém sâu trên cơ thể.
Ở khu vực vắng bóng người đã dấy lên nhiều nghi vấn từ cơ quan điều tra.
Các diện đối tượng hiểm nghi lập tức được khoanh vùng.
Vì khu vực xảy ra vụ án nằm ở ngay sát đường biên Việt Lào, do đó một trong những diện đối tượng tình nghi là các nhóm hoạt động phỉ, hoạt động ở biên giới Việt Lào.
Hoặc có các nhóm người Lào đi qua biên giới tới bản Phồng mua lương thực thực phẩm, gặp anh Thọ.
phát triển đối tượng hiềm nghi là các nhóm hoạt động phỉ hoạt động ở biên giới việt lào
Nhóm đối tượng buôn bán ma túy hoạt động ở khu vực đường biên cũng được đưa vào tầm ngắm.
Xác định lại về lý lịch anh Thọ, nhận thấy đây là người dân tộc thuần túy, không có tham gia về chính trị hay có quan hệ rộng rãi với bên ngoài.
Do đó, diện tình nghi này bị loại trừ.
Một trong các nguyên nhân nữa cũng được nhắc đến đó là giết người để cướp tài sản.
Tuy nhiên, trong quá trình khám nghiệm hiện trường cũng như thu thập kỹ các hệ thống dấu vết từ lán nương nhà nạn nhân.
Cơ quan điều tra nhận thấy đây là gia đình có hoàn cảnh khó khăn, vật dụng trong nhà không có gì đáng giá.
Kiểm tra bên trong nhà chỉ có vài đồ dùng ít giá trị như xoong nồi, thớt, bát đũa.
Quan sát kỹ cũng không có dấu hiệu xáo trộn đồ đạc hay bất kỳ sự giằng co nào trong lán.
Như vậy là sau khi sử dụng phương pháp phân tích và loại trừ, hầu hết các giả thiết này.
Đều được cơ quan điều tra loại bỏ. Phán đoán của ban chuyên án họp nhận định, một là sợ nhất là đối tượng là Phỉ, vì ở đây là vùng biên, Phỉ lao về mà có thể bị lộ cho nên là hoặc là giết hoặc.
Ngay sau khi nhanh chóng loại trừ nhiều nguyên nhân.
Dẫn đến vụ thảm sát thì điểm mấu chốt được ban chuyên án tập trung cao độ vào thời điểm này.
Đó chính là nguyên nhân xã hội, gây án do mâu thuẫn bột phát.
Tuy nhiên với một gia đình thuần túy chất phác như anh Lo Văn Thọ thì có thể mâu thuẫn với ai?
Mức độ thế nào mới có thể dẫn đến hậu quả kinh hoàng như vậy?
Cơ quan điều tra bước đầu nhận định kẻ sát nhân nhiều khả năng là người có mối quan hệ quen biết với gia đình nạn nhân.
Và với những đo đạc từ vết thương trên cơ thể các nạn nhân.
Có thể đối tượng gây án là người thuận.
Một thông tin nào đáng giá có thể tháo gỡ được nút thắt của chuyên án.
Mỗi ngày trôi qua là sự lo lắng lại tăng lên.
Khi thủ phạm còn chưa bị phát hiện.
Thì địa bàn còn bất an hoặc nguy hiểm hơn.
Đối tượng sẽ trốn thoát, công tác truy bắt sẽ càng gặp khó khăn hơn.
Cùng thời điểm này, dưới sự chỉ đạo của Bộ Công an.
Cục Cảnh sát Hình sự tiếp tục tham gia đấu tranh chuyên án.
Cùng lực lượng điều tra của Công an tỉnh Nghệ An. Khi mà vào đến tiện hiện trường ấy thì chúng tôi đi như vậy là băng.
Đèo lội suối đi rất là vất vả và phải nói là không thể mặc quần áo dài được.
Mà chỉ có một quần cộc và áo cộc thôi để đi vào trong kia, trong bản phòng.
Thì khi vào đến hiện trường thì.
Các đồng chí thấy là một cái cảnh tượng rất là sợ hãi.
Là rùng rợn là coi như là ở cái xung quanh là rừng núi.
Mà cái xóm mà nơi mà anh Thọ bị giết hại cùng gia đình ấy.
Thì chỉ có vài ba cái lều lán gọi là cái bản giọt dẹt.
Lúc này, toàn thể ban chuyên án đều thống nhất quan điểm.
Vụ thảm án xảy ra là do mâu thuẫn nội bộ.
Và bột phát ở giữa các cá nhân ở trong bản này.
Chứ không có yếu tố bên ngoài tác động.
Ở tại Bản Phòng thì chúng tôi đã lên danh sách có 170 thanh niên là đàn ông.
Thì có thể là tôi nói là một trong 170 người này.
Là nguyên nhân.
Có một người là sẽ gây ra cái vụ án này.
Và tôi thì nói là không có hai đứa, hai đối tượng mà chỉ có một đối tượng thôi.
Ngay khi ban chuyên án khoanh vùng chặt hơn về các dạng đối tượng hiểm nghi.
Thì có một thông tin vô cùng đáng giá xuất hiện.
Sau đấy có một thông tin cực kỳ quan trọng.
Vào khoảng ngày 19 tháng 7 25 là phát hiện thấy có một thông tin.
Một gia đình bảo là con mình.
Con gái trong gia đình, hai chị em gái trong gia đình.
Vào thời điểm gần trước khi xảy ra vụ án.
Thì có đi bộ qua cái khu vực này và phát hiện một người.
Phát hiện một người đi qua.
Một người trong dân trong bản đi qua đấy.
Mà họ không dám nói là ai cả.
Họ chỉ nói cho là một người thôi.
Ban đầu họ chỉ nói một người thôi.
Chứ không dám nói ai.
Và họ rất sợ trả thù.
Với chi tiết vô cùng đáng giá.
Là có thông tin hai chị em gái ở cùng bản.
Thông tin về việc có nhìn thấy một người trong bản đi qua hiện trường gần thời điểm xảy ra vụ án.
Vậy là những nhận định mới từ ban chuyên án kết hợp cùng thông tin từ người dân xuất hiện điểm tương đồng.
Đây có thể sẽ là một manh mối nào đó giúp ban chuyên án cởi dần từng nút thắt đang vướng mắc hay không?
Mặc dù là người ta chỉ nói như thế, nghi ngờ như thế thôi.
Chứ người ta không có một căn cứ nào để khẳng định đối tượng người xuất hiện đó là thủ phạm gây án.
Nhưng với điều kiện.
Địa hình, địa vật và toàn bộ cái hiện trường như vậy.
Thì thời điểm trước khi gây án, chúng tôi đã đoán, chúng tôi suy nghĩ là trước khi gây án.
Trước khi xảy ra vụ án, ai xuất hiện đấy sẽ là một là đối tượng hiểm nghi, đối tượng hiểm nghi chính.
Hoặc ít nhất người ta cũng sẽ nắm được, bắt được thông tin nhất định quan trọng về vụ án.
Cho nên buộc chúng tôi phải tìm cách rất thận trọng để tiếp xúc từ từ.
Bằng những cái mình công tác nghiệp vụ nữa, hai nữa là kết hợp.
Những cái người dân, ai là người tin tưởng.
Để mình có thể là dựa vào. Đấy.
Bằng công tác tuyên truyền, vận động, rồi là nắm tình hình.
Sau khi rà soát nắm tình hình.
Thì với cái kết hợp cái quá trình khám nghiệm tử thi, đánh giá cái dấu vết, đánh giá cái hung khí.
Đối tượng gây án thì khi đó thì đưa ra cái diện đối tượng.
Là thực hiện hành vi thì có đưa ra mấy cái đối tượng trong cái hiểm nghi.
Bằng trực giác nhạy bén, các điều tra viên xác định tại thời điểm xảy ra vụ án.
Ai xuất hiện ở hiện trường thì có thể là đối tượng hoặc sẽ là nhân chứng quan trọng.
Tuy nhiên, khó khăn ở đây là tuy có thể hai cô gái trong bản có nhìn thấy một người thanh niên xuất hiện gần hiện trường.
Họ cũng chỉ là những nhân chứng gián tiếp, chứ không tận mắt nhìn thấy ai là người ra tay sát hại cả gia đình anh Thọ.
Và quan trọng hơn.
Họ không dám trực tiếp cung cấp thông tin cho cơ quan điều tra vì sợ bị đối tượng trả thù.
Gần 20 ngày đã trôi qua, các chi tiết của vụ án theo lời các điều tra viên đã được cày đi bừa lại nhiều lần.
Những trăn trở, những suy tư, những đêm mất ngủ.
Nhưng niềm tin về việc chắc chắn sẽ tìm thấy đối tượng chưa bao giờ tắt trong ý thức của những người điều tra viên.
Trinh sát viên đang ngày đêm bám bản truy tìm dấu vết.
Một nhận định gần như được khẳng định đó là bất cứ ai xuất hiện ở khu vực xung quanh hiện trường vào khoảng thời gian từ 15 giờ đến 16 giờ ngày 2 tháng 7 hoặc sẽ chính là đối tượng của chuyên án hoặc sẽ là nhân chứng quan trọng biết việc.
Bởi lẽ khu vực hiện trường nơi phát hiện 4 tử thi là địa bàn vùng rừng sâu núi thẳm, vô cùng hoang vắng. Nếu như không phải là người dân có nương rẫy ở đây thì sẽ không có ai qua lại.
trinh sát viên đang ngày đêm bám bản truy tìm dấu vết

Phát hiện là ở gần nhà kế trong vườn nhà của anh Thọ thì có một cây chanh.
Mà cái tranh này rất là to, đẹp.
Thế là khi mà kết hợp với đấy thì tôi lại thấy ở trên cái nhà của anh Thọ nạn nhân ấy.
Thì có vỏ chanh mới ăn.
Thế thì tôi nghĩ là cái đối tượng mà đã gây ra cái vụ án này.
Và có phải có liên quan đến cây chanh.
Tại sao trong lán nhà anh Thọ lại có nhiều vỏ chanh vương vãi?
Những vỏ chanh này có liên quan gì đến cây chanh bên cạnh lán hay không?
Những chi tiết này liệu có giúp gì trong quá trình giải mã vụ án?
Cây chanh có mắt xích móc nối nào với đối tượng?
Mà hai cô gái trong bản nhìn thấy xuất hiện gần hiện trường vào thời điểm xảy ra vụ án hay không.
Cùng thời điểm này, các trinh sát phát hiện vào buổi trưa ngày xảy ra vụ án.
Tại lán của một người dân.
Trong bản có tổ chức ăn uống.
Mừng công những người thợ kéo gỗ giúp về dựng lán mới.
Sau khi uống rượu xong.
Có tổ chức đánh bài quỳ.
Đặc biệt có tình tiết cực kỳ trùng hợp.
Với phán đoán mới của ban chuyên án.
Một thanh niên tên là Vi Văn Hai.
Tức là Vi Văn Mản.
Cùng sống ở bản Phòng.
Sau bữa rượu.
Có mang về một bọc chanh để ăn giải rượu.
Các chi tiết xuất hiện bắt đầu có sự liên kết mơ hồ với nhau.
Lán trại của gia đình Vi Văn Hai.
Thì không có cây chanh nào cả.
Trong khi chỉ có duy nhất cây chanh.
Ở khu giọt dẹt.
Chính là địa điểm gần hiện trường.
Ban chuyên án đã chuyển hướng.
Nghĩ nhiều đến đối tượng Vi Văn Hai.
Có thể xuất hiện tại hiện trường.
Vào diện nghi vấn số 1 thì chúng tôi đã tăng cường lực lượng, sử dụng thêm các cái biện pháp nghiệp vụ kỹ thuật để xác định được cái thứ nhất là di biến động của đối.
Tượng tại thời điểm gây án. Thứ hai là mối quan hệ xã hội của đối tượng. Thứ ba là cái mâu thuẫn có hay không giữa đối tượng và gia đình của anh Lò Văn Thọ. Và cái thứ tư là các cái biểu hiện trạng thái tâm lý, hành động của đối tượng ngay sau khi vụ án xảy ra, đi đâu, làm gì, với ai, tâm sự những điều việc gì. Để từ đó chúng tôi tổng hợp lại những cái tài liệu có được.
Để có căn cứ.
Đấu tranh với đối tượng.
Khi một nút thắt tạm được hé mở.
Các điều tra viên bắt đầu có sự.
Móc nối lại với đối tượng này.
Vào thời điểm điều tra ban đầu.
Trong khi rà soát tất cả người dân trong bản.
Cơ quan điều tra có gặp.
Vi Văn Hai để ghi lời khai.
Lúc này trinh sát phát hiện.
Chân hai có những vết thương nhỏ.
Tuy nhiên Hai nói về vết thương.
Rất trôi chảy, cũng như bình tĩnh.
Đồng thời khi xác minh từ phía.
Những người mừng công trong bữa cơm trưa.
Cũng không ai khẳng định.
Về sự vắng mặt của hai.
Trong suốt quá trình các trinh sát.
Cắm bản sinh sống và làm việc tại đây.
Hai thể hiện là một người dân.
Không liên quan gì đến vụ thảm sát.
Thì đối tượng Vi Văn Hai rất là bình tĩnh, không có vấn đề, nó không một vấn đề gì nó thể hiện cả.
Và nó còn thân thiết hơn nữa là.
Nó còn đi cùng với tôi.
Họ hỏi là bây giờ anh cần làm việc với những nhà nào không?
Thì nó sẽ đưa tôi đến đó.
Và qua quá trình làm việc.
Thì khi mà tôi về nghỉ.
Ở tại chỗ nghỉ ở tại bản.
Thì nó cũng thường xuyên.
Nó có một cái xe máy, xe buýt đấy.
Nó cứ thương đi qua lại.
Cứ nhìn vào thỉnh thoảng.
Nó dừng lại là nói chuyện với bọn tôi.
Vi Văn Hai luôn cố gắng thể hiện.
Trạng thái bình thường trong suốt thời điểm.
Sau vụ thảm sát xảy ra.
Tuy nhiên cái tên này.
Được cơ quan điều tra đưa vào diện tình nghi.
Bằng trực giác cũng như.
Sự quan sát tinh tế.
Những trinh sát đã phát hiện ra nhiều điểm.
Bất thường trong hành vi cũng như cảm xúc.
Của đối tượng này.
Đó là những biểu hiện như thế nào?
Có nói lên được điều gì về mối liên quan?
Của Hai với vụ án này không?
Thời điểm này, công tác cắm bản.
Được tập trung cao độ.
Đặc biệt là hướng đến Vi Văn Hai.
Là đối tượng hiểm nghi lớn nhất.
Hai là người mang bọc chanh về nhà.
Để ăn giải rượu.
Vậy Hai có phải là đối tượng xuất hiện?
Tại nơi có cây chanh gần lán nhà nạn nhân.
Hai có phải là người bỏ lại?
Những vỏ chanh.
Ở lán nhà nạn nhân hay không.
Lúc này đúng như nghi vấn.
Vi Văn Hai thường xuyên đi theo.
Các điều tra viên, trinh sát viên.
Trong quá trình làm việc.
Hai Tường lân la theo sau.
Để xem ban chuyên án làm gì.
Tiến trình điều tra đến đâu?
Đi ra hỏi những người được gọi hỏi.
Để xem họ được hỏi những điều gì.
Trạng thái tâm lý này.
Hoàn toàn không giống với một người bình thường.
Liệu ẩn sau vẻ bình thản kia?
Có phải là Vi Văn Hai?
Với nỗi lo lắng nào đó.
Khi tôi làm việc.
Ở ngoài trung tâm bản.
Tức là không phải là ở.
Hiện trường vụ án.
Mà cách đó là 1 tiếng rưỡi đi bộ.
Ở ngoài trung tâm bản.
Khi làm việc với một người nhà.
Hàng xóm của đối tượng Vi Văn Hai này.
Thì đối tượng lân la đến.
Để xem chúng tôi làm việc.
Thế thì tôi đánh giá rằng đối với.
Người dân tộc thiểu số nói chung.
Và đối với người Tày Pòng nói riêng.
Thì họ không muốn tham gia vào những chuyện như thế này.
Khi thấy công an làm việc.
Thường họ không đến để xem.
Hoặc là họ cũng không muốn liên quan gì.
Nhưng mà đối tượng này.
Tự nhiên xuất hiện và ngồi bên cạnh.
Để xem chúng tôi làm việc.
Xem chúng tôi hỏi người làm chứng.
Xem chúng tôi có cái định hướng điều tra như thế nào.
Cho nên là đây là cái ý thứ hai.
Mà tôi cảm thấy là đối tượng.
Có cái điểm nghi vấn. Song với quá trình quan sát hành vi của Vi Văn.
Cơ quan điều tra xác định Vi Văn Hai, tức Vi Văn Mản, là người có nhiều khả năng liên quan trực tiếp đến chuyên án.
Ngày 19 tháng 7, cơ quan điều tra chính thức triệu tập Hai về trụ sở để đấu tranh khai thác.
Thực tế thì quá trình xác định đối tượng hiểm nghi và sau khi tập trung điều tra thì chúng tôi đã làm rõ được rằng là lời khai của Vi Văn Hai là có mâu thuẫn với cái lời khai của nhân chứng mà chúng tôi đã thu thập được.
Ở vị trí số 1 là cái thời gian Vi Văn Hai khai, thời gian xảy ra vụ án là đối tượng đang uống rượu cùng với những người thợ và gia đình để mừng công.
Nhưng thực tế là có nhân chứng nhìn thấy đối tượng đã bật tranh ở khu vực ngay sát nhà anh Lò Văn Thọ.
Như vậy đó là mâu thuẫn đầu tiên.
Vậy thì chúng ta giải quyết cái mâu thuẫn này như thế nào?
Có nghĩa rằng khi Vi Văn Hai đã nói dối về việc mình không có mặt ở hiện trường.
Mà trong khi thực tế Vi Văn Hai đã có mặt ở đó thì chứng tỏ rằng.
Đối tượng phải có một cái gì đó giấu giếm để hành vi của mình.
Thế thì chúng tôi đã xác định chắc chắn đối tượng có liên quan.
Còn liên quan đến mức độ nào thì chúng ta lại tiếp tục là đấu tranh làm rõ với đối tượng.
Là một người dân tộc Tày Phọn thuần túy, suy nghĩ vô cùng đơn giản.
Hầu như không có kinh nghiệm đối phó với cơ quan điều tra.
Nên chỉ sau một thời gian ngắn trò chuyện.
Hai đã khai nhận mình chính là người đã xuống tay sát hại cả gia đình anh Lo Văn Thọ vào buổi trưa ngày 2 tháng 7.
Trưa hôm đó, khi nhà hai đang tổ chức uống rượu mừng công dựng lán mới.
Hai thèm chanh và đi tìm chanh ăn để giải rượu.
Gần lán nhà Hai không có tranh nên đã đi tới khu.
Vực Giọt Dẹt vì ở đó có cây chanh rất sai quả.
Đây cũng là thời điểm mà hai chị em gái cùng bản đã đi qua nhìn thấy Hai ở khu vực này.
Hai đang bứt chanh ăn, thì anh Thọ từ lán nhà mình nhắc nhở vọng xuống, không muốn cho hai hái chanh.
Hai tiếp tục vào nhà anh Thọ để xin muối ăn nhưng vẫn tiếp tục bị anh Thọ mắng chửi.
và chị lê thị yến hai bên từ cựu cãi dẫn đến xô xát
và thảm án đã xảy ra
Để truy tìm hung thủ. Đó là con dao đi rừng.
Mà Hai đã vứt ở đoạn rừng cách nơi xảy ra vụ án khoảng 200 mét.
7 năm trôi qua, nhưng những ngày tháng nằm vùng cắm bản của lực lượng điều tra chuyên án vẫn là những ký ức chưa bao giờ phai mờ.
Khó khăn, áp lực trong thời điểm đó lại chính là những động lực vô cùng mạnh mẽ để toàn thể ban chuyên án tìm ra chính xác đối tượng.
Trả lại sự bình yên cho bản làng ở vùng Tây Nghệ An.
Với những dải rừng xanh mướt, với những con người hồn hậu nơi này. Với cái kỷ niệm đáng nhớ nhất của tôi đó là cái tình cảm của bà con ở dân tộc miền núi ở cái khu vực Bản Phòng. Chúng tôi là những cán bộ chiến sĩ ở dưới Vinh lên.
Tuy nhiên là bà con đã hết sức giúp đỡ động viên.
Trong quá trình công tác 19 ngày thì ăn cùng dân, ngủ cùng dân và nắm thông tin từ dân.
Từ cái miếng cơm manh áo thì bà con đều san sẻ, nhường nhịn cho chúng tôi cả.
Đặc biệt là chúng ta đều biết rằng hoàn cảnh dân tộc đồng bào thiểu số Nghệ An rất khó khăn.
Có những nhà không có gạo ăn.
Thậm chí là đến bữa là chỉ đi bứt ngô, bứt khoai rồi xào thêm ít canh măng.
Quá bừa thôi.
Nhưng mà tuy nhiên dù khó khăn như vậy nhưng bà con vẫn sẵn sàng là giúp đỡ.
Nhường cơm sẻ áo và tạo tay cho chúng tôi một cái cảm giác rất là thân thuộc.
Rất là tình cảm.
Và chúng tôi luôn luôn là nhớ mãi cái việc đó.
Nhiệm vụ khó khăn và đầy thách thức của lực lượng điều tra viên.
Trinh sát viên của Cục Cảnh sát Hình sự kết hợp với Công an tỉnh Nghệ An.
Đã được hoàn thành xuất sắc.
Sau những ngày tháng bám rừng cực khổ.
Những cánh rừng của bản Phòng cuối cùng đã được trả lại sự tự do, bình yên như vốn có.
Từ nay dân bản có thể ngày ngày lên nương, thu hái hoa màu.
Mà không còn sự ám ảnh nào về những nhát dao oan nghiệt.
Với óc quan sát tinh tế, sự phân tích kết nối chi tiết sắc sảo và một trái tim ấm nóng luôn hết lòng vì nhân dân.
Những người làm án thuộc cơ quan điều tra Công an tỉnh Nghệ An và Cục Cảnh sát Hình sự.
Đã tìm ra bí mật từ những miếng vỏ chanh để làm rõ hung thủ của vụ án.
Đó chỉ là một trong rất nhiều chiến công mà các anh đã đóng góp cho thành tích chung của lực lượng cảnh sát.
Vì sự bình yên của cuộc sống, vì sự tin yêu của toàn thể nhân dân.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được tạm biệt và hẹn gặp lại.